hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mại Cổ phần Đông Á và 11 đồng phạm về tội vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lợi dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản. Trước đó, tại giai đoạn 1 của vụ án, Trần Phương Bình và 25 đồng phạm đã có hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý làm trái quy định gây thiệt hại cho Ngân hàng Đông Á 3.608 tỷ đồng.
Cáo trạng giai đoạn 2 xác định trong khoảng thời gian từ năm 2007 đến năm 2013.
Với vai trò tổng giám đốc, phó chủ tịch hội đồng tín dụng DAB.
Ông Bình đã chỉ đạo các bị can trong vụ án và những người liên quan khác.
Thực hiện hành vi phạm tội gây thiệt hại cho DAB hơn 8.827 tỷ đồng.
Hiện ông Trần Phương Bình đang thụ án tù chung thân ở giai đoạn 1.
Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 15 tháng 7.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đoan Hùng, tỉnh Phú Thọ vừa bắt giữ nhóm đối tượng.
Có hành vi bắt giữ người trái pháp luật để ép buộc làm nhân viên phục vụ quán karaoke.
Do không có nhân viên nữ phục vụ tại các quán karaoke.
Nên Đỗ Ngọc Sơn đã bàn với Hán Quốc Cường khống chế ép buộc nhân viên nữ của các nhóm khác.
Về làm nhân viên cho mình.
Để phục vụ mục đích này, Cường đã chuẩn bị 7 con dao, một dùi cui điện, 8 tuyếp sắt cất giấu tại phòng trọ.
Ngày 20 tháng 6 năm 2020, Sơn cùng với Đỗ Đức Hậu, Hà Minh Quân, Hán Quốc Cường và Nguyễn Thế Công.
Mang theo dao, rùi cui điện, đi ba xe mô tô tháo biển số.
Đến 23 giờ phát hiện xe mô tô chở ba nhân viên phục vụ quán karaoke.
Cả nhóm chặn xe, sử dụng vũ khí đe dọa, khống chế, bắt ba nữ nhân viên về phòng trọ.
Tại đây, các đối tượng đã thu điện thoại di động, cử người trông giữ số nhân viên trên.
Để điều đến phục vụ tại các quán karaoke trên địa bàn thị xã Phú Thọ và huyện Thanh Ba.
Khi có yêu cầu. Vụ việc đã nhanh chóng bị cơ quan công an huyện Đoan Hùng phát hiện.
Bắt giữ bốn đối tượng trên và đang tiếp tục truy bắt đối tượng Hán Quốc Cường đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Tiếp theo chương trình An ninh ngày mới.
Xin mời quý vị cùng điểm qua những nội dung nổi bật trên các báo được đăng tải số ra sáng ngày hôm nay.
Cùng với sự đồng hành của biên tập viên Hiền Minh.
Xin mời Hiền Minh.
Vâng, xin cảm ơn chị Hồng Nhung.
Thưa quý vị, theo Tổng cục Thống kê hiện nay, cả nước có khoảng 5 triệu lao động bị mất việc.
Giãn việc, nghỉ luân phiên tập trung ở các ngành công nghiệp chế biến, chế tạo, hàng không, bán buôn, bán lẻ, dịch vụ lưu trú, ăn uống.
Đến nay, tuy tình hình dịch bệnh đã được kiểm soát tại nước ta.
Nhưng ảnh hưởng của Covid-19 vẫn còn rất lớn.
Nhiều công ty gia công may mặc, giày da xuất khẩu phụ thuộc công ty mẹ ở nước ngoài đã phải tiếp tục cắt giảm hàng nghìn lao động.
Chỉ tính tại tỉnh Đồng Nai, dịch bệnh COVID-19 đã khiến cho hàng loạt công ty từ nhỏ đến lớn phải tiến hành cắt giảm lao động.
Theo báo cáo của Liên đoàn Lao động tỉnh Đồng Nai, tính đến ngày 31 tháng 5.
Toàn tỉnh có 219 doanh nghiệp bị ảnh hưởng sản xuất do dịch bệnh COVID-19.
Và trên 100.000 lao động bị ảnh hưởng việc làm thu nhập.
Ông Nguyễn Quốc Dũng, trưởng ban kinh doanh của EVN cho rằng.
Một số sai sót về việc ghi chỉ số tiêu thụ điện là những sai sót cá nhân.
Tuy nhiên, rất nhiều khách hàng cho rằng cách giải thích của ngành điện không thuyết phục khi hóa đơn tiền điện của họ đột ngột tăng cao.
Theo ông Dũng, ngay sau khi có thông tin, EVN đã có văn bản hỏa tốc chỉ đạo các tổng công ty điện lực.
Nghiêm túc thực hiện yêu cầu là kiểm điểm và xử lý kỷ luật nghiêm giám đốc đơn vị và cá nhân liên quan việc ghi sai chỉ số công tơ.
Tuy nhiên, theo ông Nguyễn Minh Đức, Ban pháp chế Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI.
Cho rằng thế là chưa đủ mà nên chăng để đảm bảo tính minh bạch, chính xác, tránh tạo sự nghi ngờ cho khách hàng.
Thì nên tách toàn bộ các hoạt động kiểm định công tơ điện ra khỏi đơn vị cung cấp điện.
Từ năm 2013 đến năm 2018, có quy định không cấp phép chức năng kiểm định thiết bị đo cho đơn vị kinh doanh đúng loại hàng hóa đó.
Có nghĩa các công ty điện lực cung cấp điện không được cấp phép kiểm định công tơ điện.
Gần 10 năm kể từ khi chính phủ ban hành chiến lược phát triển nhà ở quốc gia.
Nhưng đến nay, công tác phát triển nhà ở cho đối tượng chính sách và những người có thu nhập thấp mới thực hiện được chưa đầy một nửa mục tiêu.
Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh cho biết, trong nhiều năm qua,
Việc chăm lo giải quyết nhà ở cho người dân luôn được Đảng và Nhà nước quan tâm.
Đặc biệt là nhà ở xã hội, đã có nhiều cơ chế chính sách ưu đãi để hỗ trợ các đối tượng chính sách xã hội cải thiện được nhà ở.
Tuy nhiên, quá trình triển khai thực hiện đã bộc lộ một số tồn tại hạn chế liên quan đến quy định nhóm đối tượng chính sách xã hội.
Quy định chủ đầu tư các dự án nhà ở xã hội phải dành 20% quỹ nhà ở trong dự án.
Một số thủ tục hành chính còn phức tạp như phải thẩm định về giá bán, giá cho thuê, giá cho thuê mua.
Nguồn tin từ tỉnh ủy Phú Yên ngày 23 tháng 6 xác nhận với phóng viên báo Công an Nhân dân.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã ban hành quyết định thi hành kỷ luật Đảng bằng hình thức cách chức thị ủy.
Nhiệm kỳ 2015-2020 đối với ông Lương Công Tuấn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu.
Theo Ủy ban Kiểm tra Tỉnh ủy Phú Yên, ông Tuấn đã có những khuyết điểm sai phạm trong quản lý đất đai.
Rõ nét nhất là đã ký cấp 21 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất trái quy định pháp luật với tổng diện tích 55.742,9 m2.
Trong đó có 20 trường hợp không đúng nguồn gốc, loại đất ghi trong hồ sơ địa chính.
Phần lớn các thửa đất do nhà nước quản lý nhưng lại công nhận đất khai hoang.
Ngoài ra, ông Tuấn còn ký 26 quyết định chuyển mục đích sử dụng 45.953,4 m2 đất cho hộ gia đình cá nhân.
Không phù hợp quy hoạch sử dụng đất đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên phê duyệt, vi phạm hành lang bảo vệ bờ biển.
Nhiều hồ sơ không có tên đăng ký trong kế hoạch sử dụng đất hàng năm.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam cập nhật các tin tức trong mục Sáng Phương Nam. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Hiền Minh và xin kính chào tất cả quý vị khán giả. Thưa quý vị, bây giờ sẽ là thời lượng dành cho những thông tin đời sống văn hóa từ phương Nam. Mở đầu sẽ là các cập nhật về giao thông. Cũng trong ngày 23 tháng 6 tại thành phố Mỹ Tho của tỉnh Tiền Giang thì một tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải và xe gắn máy đã xảy ra. Người phụ nữ điều khiển xe

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Giao thông thì Ủy ban Nhân dân của tỉnh An Giang vừa có quyết định phê duyệt dự án đầu tư xây dựng công trình xử lý sạt lở bảo vệ quốc lộ 91.
Đoạn qua xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú với tổng mức đầu tư là 165 tỷ đồng.
Đây là dự án đã thực hiện giai đoạn khẩn một năm trước.
Bởi việc đi lại và sinh hoạt của người dân bị sạt lở đe dọa nghiêm trọng.
Dự án gồm hai hạng mục.
Đầu tiên gia cố bao tải cát ổn định đường bờ dài 160 m.
Thả bao tải cát chuyển tiếp tàu máy ở đoạn chuyển tiếp thượng hạ lưu.
Theo phương song song dòng chảy để tạo thuận dòng cho công trình.
hạng mục này đã được thực hiện trong giai đoạn khẩn cấp năm hai nghìn mười chín
Và đã nghiệm thu vào ngày 13 tháng 4 năm 2000.
Đối với hạng mục 2, ngành chức năng sẽ thực hiện việc gia cố phòng chống sạt lở.
Với tổng chiều dài tuyến là 1.350 m.
Trong đó tiếp tục thi công thảm đá kết nối hạng mục 1 với hạng mục 2.
Đồng thời thực hiện thả bao tải cát và gia cố mặt bằng thảm đá.
Ngày 1 tháng 8 năm 2019, 85 m đường quốc lộ 91.
Đoạn qua xã Bình Mỹ, huyện Châu Phú đã bị sụp hoàn toàn xuống sông Hậu.
Trong lúc địa phương đang thực hiện các hạng mục ngăn chặn sạt lở.
thì rạng sáng ngày hai mươi bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Tiếp tục có 40 mét đường ở khu vực này đã bị sụp hoàn toàn xuống sông Hậu.
Bảy hộ dân phải di dời khẩn cấp sau vụ sạt lở này.
Một thông tin đáng chú ý cho người dân ở khu vực miền Tây Nam Bộ.
Thưa quý vị, tại cảng hàng không quốc tế Cần Thơ.
Thì hãng hàng không Vietnam Airlines đã chính thức đưa vào hoạt động 3 đường bay mới.
Từ Cần Thơ đi Vinh, Hải Phòng và Buôn Ma Thuột.
Từ ngày 22 tháng 6, đường bay Cần Thơ Vinh, Cần Thơ Hải Phòng.
Có tần suất 3 chuyến mỗi tuần, khởi hành vào các ngày thứ ba, thứ năm, thứ bảy.
Đường bay Cần Thơ Buôn Ma Thuột là 4 chuyến mỗi tuần.
Khởi hành vào các ngày thứ hai, thứ ba, thứ năm, thứ bảy.
Trong sáng ngày 22 tháng 6, chuyến bay khởi hành từ Hải Phòng.
Chở theo 150 hành khách đã hạ cánh an toàn xuống sân bay Cần Thơ.
Các đường bay mới này sẽ mở ra cơ hội thuận lợi.
Để du khách dễ dàng hơn đến với Cần Thơ.
Cũng như khám phá các điểm du lịch đặc sắc của thành phố.
Cũng như miền Tây Nam Bộ.
Bên cạnh việc góp phần kích thích du lịch tại đồng bằng sông Cửu Long.
Những đường bay từ Cần Thơ còn đóng góp vào sự phát triển du lịch.
Của những địa phương được kết nối thông qua luồng du khách.
Từ các tỉnh miền Tây, qua đó thúc đẩy sự phục hồi.
Của du lịch trong nước sau thời gian khó khăn vì dịch bệnh.
Các vấn đề về y tế sức khỏe sẽ được tiếp tục trong bản tin sáng nay.
Thưa quý vị, trong ngày 23 tháng 6.
Người dân ở ấp Kim Quy B, xã Vân Khánh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Đã tá hỏa khi phát hiện một trẻ sơ sinh còn dính dây rốn.
Bị bỏ ở bụi cây ven đường.
Bé được đưa vào trạm y tế của địa phương.
Trong tình trạng là bị nhiều côn trùng bu và bị đốt vào người.
Chị Trần Ngọc Oanh, ngụ ấp Kim Quy B, xã Vân Khánh, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Trong lúc hái rau thì chị Oanh nghe tiếng em bé khóc trong bụi cây gần đó.
Chị Oanh vào xem thì thấy một trẻ sơ sinh là con gái.
Còn dính dây rốn, trên người bị côn trùng đeo bám rất nhiều.
Chị liền truy hô cùng người dân xung quanh mang đứa trẻ vào nhà sơ cứu.
Và cứu sống được bé, đồng thời báo cáo sự việc lên chính quyền địa phương.
Nhận được thông tin, công an huyện An Minh và chính quyền đã cử lực lượng xuống hiện trường.
Đồng thời cùng chị Oanh đưa cháu bé vào trạm y tế xã Vân Khánh chăm sóc.
Sau đó chuyển về trung tâm y tế huyện An Minh theo dõi và điều trị.
Nhưng do bị côn trùng đốt và chui vào lỗ tai.
Nên đến trưa nay cháu bé đã được chuyển đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Kiên Giang.
Để các bác sĩ tiếp tục chữa trị.
Hiện bệnh viện thông báo tình hình sức khỏe của bé đã ổn định.
Trong khi chính quyền địa phương đã vào cuộc tìm người thân của bé.
Liên quan đến trẻ sơ sinh bị bỏ rơi, trước đó vào khoảng 6 giờ ngày 7 tháng 6.
Người dân ở tổ 3 ấp Cán Gáo, xã Đông Hưng B, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang.
Cũng đã phát hiện một thi thể trẻ sơ sinh còn dính dây rốn đang trôi trên dòng sông Cán Gáo.
Theo suy đoán của nhiều người, nhiều khả năng cháu bé bị ai đó vứt bỏ sau khi sinh.
Camera được lắp đặt trải dài trên 122 km quốc lộ 1A đoạn qua Quảng Bình.
Vừa được Cục Cảnh sát Giao thông và Công an tỉnh Quảng Bình tổ chức lễ khánh thành và đưa vào sử dụng.
Đây là hệ thống giám sát tự động nhằm kiểm soát tất cả các phương tiện khi đi qua địa phận Quảng Bình.
Kịp thời phát hiện các hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Quảng Bình, hệ thống giám sát trật tự an toàn giao.

Trong đó có 7 máy đo tốc độ đa làn, quan sát ngày đêm, 11 camera giám sát độ phân giải cao.
Bốn camera nhận dạng biển số, hai camera giám sát đèn đỏ được lắp đặt.
Trên cơ sở ghi nhận các hành vi vi phạm, các camera này thể hiện đầy đủ các thông tin.
Hình ảnh chủ phương tiện, biển kiểm soát, địa điểm vi phạm, thời gian vi phạm, hành vi vi phạm của phương tiện.
Đó sẽ là cơ sở pháp lý giúp lực lượng cảnh sát giao thông xử lý đối với người và phương tiện vi phạm các quy định của luật an toàn giao thông đường bộ.
Hệ thống đi vào hoạt động sẽ góp phần nâng cao ý thức chấp hành pháp luật của mọi người khi tham gia giao thông.
Đồng thời cải tiến cách tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông trên tuyến.
Góp phần quan trọng vào việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau đợt tổng kiểm soát phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Lạng Sơn vẫn tiếp tục triển khai.
Thực hiện tuần tra kiểm soát phù hợp tình hình thực tế trên các tuyến địa bàn.
Nhiều lỗi vi phạm của người tham gia giao thông đã được xử lý.
Bên cạnh đó, lực lượng cũng tuyên truyền giáo dục để người dân thay đổi nhận thức.
Chấp hành pháp luật trật tự an toàn giao thông, phòng ngừa vi phạm và tai nạn xảy ra.
Chốt kiểm soát tại địa bàn xã Yên Trạch, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Hầu hết các phương tiện qua đây đều được lực lượng cảnh sát giao thông dừng phương tiện, tiến hành kiểm tra.
Tuy nhiên, vẫn có trường hợp tham gia giao thông trên đường nhưng không mang theo giấy tờ như thế này.
hầu hết các phương tiện qua đây đều được lực lượng cảnh sát giao thông trên đường nhưng không mang theo giấy tờ như thế này
Ngoài kiểm tra giấy tờ của người điều khiển phương tiện, lực lượng chức năng cũng đồng loạt kiểm tra các lỗi vi phạm khác.
Kết thúc đợt cao điểm tổng kiểm soát phương tiện.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Lạng Sơn đã tổ chức 2.123 ca với 9.314 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia.
Tổng kiểm soát 20.515 lượt phương tiện, phát hiện 6.721 trường hợp vi phạm.
Qua đợt tổng kiểm tra này thì ý thức của người dân tham gia giao thông là tăng cao.
Các lái xe đã tự ý thức được cái nhiệm vụ, hành vi, công việc của mình để nâng cao về cái việc đảm bảo an toàn.
Giao thông khi lưu thông trên đường.
Dù đã kết thúc đợt cao điểm nhưng chủ trương của lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn tỉnh Lạng Sơn là không nới lỏng hoạt động tuần tra.
Để đảm bảo việc chấp hành các quy định về an toàn giao thông của người dân, hạn chế tình trạng người dân chủ quan khi tham gia giao thông dẫn đến tai nạn. Để.
Tiếp tục duy trì ổn định tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tiếp tục tham mưu cho công an tỉnh, cho ban an toàn giao thông tỉnh.
Chỉ đạo các ban ngành lực lượng triển khai đồng bộ quyết liệt các biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Quá trình thực hiện kế hoạch đã được dư luận xã hội là hết sức quan tâm, ủng hộ. Cần thiết phải lập lại cái trật tự an toàn giao thông.
Việc tăng cường tuần tra kiểm soát của lực lượng cảnh sát giao thông Lạng Sơn hơn một tháng qua được xem là giải pháp hữu hiệu nhất để tác động vào nhận thức của người dân.
Điều đó cho thấy bên cạnh sự quyết liệt, nghiêm túc của lực lượng chức năng thì bản thân mỗi người dân khi tham gia giao thông cần phải có trách nhiệm.
Có như vậy, tình hình trật tự an toàn giao thông mới có thể được đảm bảo, tình hình tai nạn giao thông sẽ có những bước chuyển biến rõ rệt.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết, thời gian vừa qua nhận nhiều phản ánh về các trường hợp ghi sai chỉ số công tơ điện tại Hải Dương, Quảng Bình, Quảng Ninh. EVN sẽ thực hiện nghiêm túc việc phúc tra 100% cho khách hàng có sản lượng tăng đột biến từ 1 đến 3 lần, 1,3 lần so với tháng trước liền kề. Tập đoàn này cũng sẽ kiểm điểm và xử lý kỷ luật nghiêm giám đốc đơn vị và cá nhân liên quan đến việc ghi sai chỉ số công tơ mà không phát hiện được khi thực hiện công tác ghi kiểm tra phúc tra chỉ số, kịp thời cung cấp thông tin.
evn sẽ thực hiện nghiêm túc việc phúc tra một trăm linh cho khách hàng có sản lượng tăng đột biến từ một đến ba lần một ba lần so với tháng trước liệt kể
tập đoàn này cũng sẽ kiểm điểm và xử lý kỷ luật

tập đoàn evn sẽ thực hiện nghiêm túc việc phúc tra một trăm linh cho khách hàng có sản lượng tăng đột biến từ một đến ba lần so với tháng trước liệt kể